Lợi dụng các nền tảng công nghệ, mạng xã hội để truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Đối tượng Lê Quang Thọ, 29 tuổi, trú phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Đã bị công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Thọ bị bắt giữ khi đang sử dụng tài khoản mạng xã hội đăng tải thông tin.
Giới thiệu và kêu gọi người dùng tham gia nhóm kín để xem các video có nội dung đồi trụy.
Để tham gia vào nhóm kín, người dùng phải chuyển khoản cho đối tượng 200.
Thì mới được duyệt tham gia.
Khi nộp tiền thành công, Thọ sẽ gửi một đường link cho thành viên mới để dẫn vào nhóm kín.
Nhóm này có hàng trăm thành viên.
Với thủ đoạn trên, Lê Quang Thọ đã thu lợi số tiền hơn 50 triệu đồng.